Phòng An ninh điều tra Công an tp Hồ Chí Minh vừa bắt thêm hai bị can trong vụ án lạm quyền trong khi thi hành công vụ.
Xảy ra tại Liên hiệp Hợp tác xã Thương mại Tp Hcm, Sài Gòn Cổ Úc.
Đó là Võ Thành Trung, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đầu tư Phát triển Đô thị Mới.
Và Tôn Thất Hào, Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Địa ốc Đại Á.
Trước đó vào ngày 15 tháng 12 năm 2020, cơ quan an ninh điều tra công an tp hcm.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với Diệp Dũng, 54 tuổi, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Sài Gòn Cổ ốp.
Để điều tra về tội lạm quyền trong khi thi hành công vụ.
Vụ án này thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
theo dõi chỉ đạo